Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Chơn Thành đang điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một nam công nhân bị đâm tử vong sau mâu thuẫn tại nhà trọ trong lúc nhậu.
Nạn nhân là Tô Gia Vương, 36 tuổi, quê ở huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Tối qua, chủ nhà trọ Ba Thông ở ấp 6 xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành tổ chức ăn nhậu cho một số thợ hồ xây nhà trọ.
Trong đó có anh Tô Gia Vương.
Trong lúc nhậu, anh Vương và Thành xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát nhưng được mọi người can ngăn.
Một lúc sau, Thành cùng bạn quay lại cầm dao và gậy sắt xông vào phòng tấn công anh Vương, khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Gây án xong, hai đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Anh Vương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường tới bệnh viện.